Một vụ cháy lớn cũng đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua tại một tiệm sửa xe máy nằm trên đường Hải Thượng Lãn Ông, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã khiến cho hai người tử vong.
Thời điểm xảy ra cháy nhà, ba mẹ con chủ nhà mắc kẹt bên trong.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng tiếp cận đưa cả ba mẹ con ra ngoài.
Tuy nhiên người mẹ tử vong ngay sau đó.
Ngoài ra, một người dân ở bên cạnh khi lao vào cứu người cũng đã bị điện giật tử vong.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra.